Về công tác phòng chống dịch COVID-19, thống kê trên cổng thông tin tiêm chủng COVID-19.
Đến đầu giờ chiều nay, cả nước đã tiêm được hơn 200 triệu liều vaccine phòng COVID-19.
Trong đó, ngày 15 tháng 3, cả nước tiêm gần 365.000 liều vaccine.
Số vaccine phòng COVID-19 tiêm cho người từ 18 tuổi trở lên tính đến ngày 15 tháng 3 là hơn 183 triệu liều.
Trong đó mũi 1 gần 71 triệu liều, mũi 2 hơn 69 triệu liều, mũi bổ sung hơn 14 triệu liều, mũi 3 gần 29 triệu liều.
Đến nay thì đã có 47 trên 63 tỉnh thành phố đạt tỷ lệ bao phủ mũi 2 vaccine phòng COVID-19 trên 95.
Sáu địa phương còn lại có tỷ lệ bao phủ mũi 2 từ 90 cho đến dưới 95.
Số vaccine phòng covid mười chín đã tiêm cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi là hơn 17 triệu liều.
Trong đó mũi 1 gần 9 triệu liều, mũi 2 hơn 8,7.
Bộ Y tế cho biết sẽ tiếp tục đẩy mạnh tiêm chủng, bảo đảm tiến độ tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Tăng cường vận động người dân tiêm vaccine, đi từng ngõ, gõ từng nhà ra từng người để tránh bỏ sót.
Các cơ sở khám bệnh chữa bệnh ra soát và tổ chức tiêm liều cơ bản và liều bổ sung.
Cho người trên 50 tuổi, người có bệnh nền đến khám bệnh chữa bệnh.